Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Cao Vũ Cầu sinh năm 1998.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 10 năm tù giam về tội giết người.
Nạn nhân của Cầu chính là cậu ruột của bị cáo.
Theo cáo trạng, khoảng 1 giờ ngày 18 tháng 2 năm 2022, Cầu đi nhậu về đến nhà ở phường Nhơn Hưng.
Thị xã An Nhơn thì xảy ra tranh cãi với mẹ ruột.
Bị mẹ đánh, Cầu bực tức dùng mũ bảo hiểm đập vỡ bàn kính trong phòng khách.
Ông Nguyễn Đình Chiến là cậu ruột của Cầu chạy qua can ngăn khiến hai bên có lời qua tiếng lại.
Cầu đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người của ông Chiến gây tỷ lệ tổn thương cơ thể là 61.
Liên quan đến vụ cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp.
Nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên của tỉnh Hà Nam vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Duy Tiên phê.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Sơn, sinh năm 1990.
Nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn về tội giả mạo trong công tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã điều tra xác định tại trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Diễn ra tình trạng cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Trước đó, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Phan Thanh Sơn.
Và phát hiện thu giữ một dấu chức danh của Sơn, một bộ máy vi tính cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tình hình hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng viễn thông, mạng internet, mạng xã hội vẫn diễn biến phức tạp, xảy ra trên toàn quốc.
Với nhiều thủ đoạn hoạt động mới, tinh vi, gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân.
Thủ đoạn của các đối tượng vẫn là đánh vào tâm lý nhẹ dạ, thiếu cảnh giác và lòng tham của nhiều người dân.
Khi tương tác, trao đổi và mua bán trên mạng xã hội.
Tại tỉnh Bắc Kạn thì vẫn tiếp tục có những nạn nhân mới của những chiêu trò lừa đảo này.
Mới đây, một người phụ nữ trú tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn đã đến phòng giao dịch của ngân hàng.
Yêu cầu rút tiền từ tài khoản tiết kiệm đang gửi tại đây với số tiền 150 triệu đồng.
Để nạp tiền vào tài khoản và chuyển tiền vào gói đầu tư chứng khoán.
mà chị mới tham gia.
Nghi ngờ có dấu hiệu bị lừa đảo, nhân viên giao dịch của ngân hàng đã cảnh báo khách hàng.
Và báo cáo lãnh đạo ngân hàng liên hệ với lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn để phối hợp giải quyết.
Sau khi được nghe tuyên truyền, giải thích, nữ khách hàng đã tạm dừng việc giao dịch.
Tuy nhiên trước đó, chị này đã chuyển tiền theo hướng dẫn của các đối tượng với số tiền 90 triệu đồng. Tội phạm là sử dụng triệt để.

Và thứ hai nữa là chúng tôi cũng kịp thời phối hợp báo cáo ngay với công an tỉnh và công an huyện để chúng tôi có cái quy chế phối hợp được điều chỉnh ở cái kỳ tới.
Sẽ được điều chỉnh tốt hơn để cho chúng ta ngăn chặn được những cái lỗ hổng mà ở cái quy chế phối hợp cũ chưa đề cập đến.
Mạng xã hội là nơi mà những thông tin thiếu kiểm chứng, nhiều người vì sự chủ quan, thiếu hiểu biết đã để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện các hành vi phạm tội.
Cùng với các giải pháp của lực lượng công an thì chính mỗi người sử dụng mạng xã hội cần nêu cao tinh thần cảnh giác, không truy cập đường link lạ, không tự ý cài đặt phần mềm, tuyệt đối không chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng để tránh trở thành nạn nhân.
Vận chuyển hàng cấm với số lượng lớn, Kim Trung Khang sinh năm 1994 trú tại phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá đã bị công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Sáng ngày 18 tháng 8 trên quốc lộ 61.
Đoạn thuộc thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Kim Trung Khang đang vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Công an đã tạm giữ Khang cùng xe ô tô tải 50H14237, trên xe có chở 25.550 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các nhãn hiệu Hero, Z, Scott.
Khang khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá trên cho một người đàn ông từ tỉnh Long An về huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang với tiền công là 3 triệu đồng.
Tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai vừa đồng loạt kiểm tra kho hàng của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Nguyên Đán.
Đóng tại phường Tân Hiệp và cơ sở Nhữ Thị Hà đóng tại phường Hố Nai, phát hiện có chứa nhiều thịt động vật gồm heo, gà, bò, trâu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra tại kho của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Nguyên Đán, lực lượng công an phát hiện có hơn 250 kg sản phẩm động vật nhập khẩu.
Và tại kho của cơ sở Nhữ Thị Hà chứa trên 8,5 tấn sản phẩm động vật gồm heo, gà, trâu.
Các chủ cơ sở này đã không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến số thực phẩm nói trên.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang phối hợp cùng các ngành chức năng tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tú.
Sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.